Hội nghị có chủ đề Đối tác cho tương lai, được tổ chức trong bối cảnh quan hệ hợp tác giữa ASEAN và Australia diễn ra năng động trên nhiều lĩnh vực.
Tại hội nghị lần này, các nhà lãnh đạo sẽ thảo luận việc tăng cường hợp tác ASEAN-Australia, tầm nhìn của hai bên về tương lai của khu vực.
Và cách ASEAN Australia có thể hợp tác cùng nhau để giải quyết những thách thức chung.
Với rất nhiều chủ đề được thảo luận về những thách thức chung mà khu vực phải đối mặt.
Những cơ hội để nâng cao sự hợp tác và thịnh vượng của cả hai bên.
Và cách ASEAN Australia có thể xây dựng các mối quan hệ bền chặt.
Hội nghị được coi là dịp kỷ niệm vàng để hai bên cùng nhìn lại những thành quả hợp tác trong 50 năm qua.
Từ đó đề ra phương hướng cho quan hệ hợp tác thời gian tới.
Sao cho xứng tầm với khuôn khổ đối tác chiến lược toàn diện đã được thiết lập.
Trước đó, trong thông cáo trước hội nghị, Thủ tướng Anthony Albanese nhấn mạnh.
Việc xây dựng mối quan hệ của Australia với các nước Đông Nam Á là ưu tiên hàng đầu của chính phủ Australia.
Hội nghị cấp cao đặc biệt kỷ niệm lịch sử chung của ASEAN và Australia tập trung vào tương lai.
Về cách hai bên có thể làm sâu sắc thêm mối quan hệ và sự hiện diện của Australia với khu vực ASEAN.
Ít nhất 10 người đã thiệt mạng sau cuộc tấn công vào đêm ngày 2 tháng 3.
Tức rạng sáng ngày 3 tháng 3 theo giờ địa phương, vào nhà tù quốc gia Haiti.
Một số nguồn tin cho rằng các băng nhóm vũ trang đã giải thoát nhiều tội phạm nguy hiểm trong cuộc tấn công này.
Một số nhân chứng cho biết nhiều thi thể nằm rải rác bên ngoài tòa tù.
Tòa nhà tù này quang cảnh rất thương tâm, dường như lực lượng cảnh sát đã giành được quyền kiểm soát tình hình.
Chính phủ Haiti chưa đưa ra bất cứ bình luận nào về vụ việc.
Trên mạng xã hội lan truyền video cho thấy thủ lĩnh của băng nhóm Village the Deal.
Đang giám sát cả nhà tù quốc gia và cung điện quốc gia bằng máy bay không người lái.
Mục tiêu tiếp theo của các nhóm vũ trang có thể là cung điện quốc gia Haiti.
Băng nhóm tội phạm công khai kế hoạch nắm quyền kiểm soát tất cả các cơ quan nhà nước với mục đích lật đổ chính phủ.
Lực lượng Houthi ở Yemen hôm 3 tháng 3 tuyên bố sẽ nhắm mục tiêu vào nhiều tàu của Anh hơn trên Biển Đỏ.
Sau vụ chìm tàu Rubymar chở hàng nghìn tấn phân bón.
Trong một thông báo trên mạng xã hội, Thứ trưởng Ngoại giao trong chính phủ tự xưng của Houthi.
Ông Hussein Anezi tuyên bố rằng nhóm này sẽ khiến thêm nhiều tàu khác của Anh bị chìm trên Biển Đỏ trong thời gian tới.
Lời đe dọa của quan chức Houthi đưa ra chỉ một ngày sau khi lực lượng Mỹ tại khu vực xác nhận tàu hàng của Anh.
với tên gọi rubima
Rubymar đã bị chìm tại Vịnh Aden, 2 tuần sau khi bị trúng tên lửa của Houthi.
Đây là chiếc tàu đầu tiên được xác nhận bị chìm trên Biển Đỏ do trúng tên lửa của Houthi.
Kể từ khi nhóm vũ trang thân Iran này bắt đầu phát động các cuộc tấn công nhằm vào tuyến hàng hải quốc tế trên Biển Đỏ từ cuối tháng 11 năm ngoái, nhằm biểu thị sự phẫn nộ đối.

Hoảng y tế hiện nay tại Hàn Quốc, Bộ trưởng Y tế nước này Chu Kyo Hong tuyên bố chính phủ Hàn Quốc không thay đổi nguyên tắc ứng phó với những hành động nghỉ việc bất hợp pháp của các bác sĩ tập sự, đồng thời cảnh báo bắt đầu các động thái pháp lý để xử lý những người không quay lại làm việc.
Bộ trưởng Cho cho biết, từ sáng nay, các cơ sở y tế sẽ tiến hành xác nhận tại cơ sở để xác định danh sách các bác sĩ tập sự chưa trở lại làm việc, triển khai các biện pháp theo luật và quy định của ngành y.
Để chuẩn bị cho tình trạng căng thẳng dường như chưa có hồi kết, chính phủ Hàn Quốc có kế hoạch sử dụng quỹ dự phòng 120 tỷ won, tương đương 90 triệu đô la Mỹ, để bồi dưỡng cho các nhân viên y tế phải làm việc tăng ca, thuê nhân viên thay thế tại các bệnh viện và kéo dài hoạt động của các bệnh viện công.
Chính phủ Hàn Quốc cũng sẽ triển khai 150 bác sĩ từ khu vực y tế công và 20 bác sĩ quân đội đến các bệnh viện tuyến đầu ngay trong tuần để lấp đầy khoảng trống nhanh nhất có thể.
Tuyên bố của người đứng đầu ngành y tế được đưa ra trong bối cảnh căng thẳng đang gia tăng khi ngày 3 tháng 3, hàng nghìn bác sĩ tập sự đã xuống đường ở phía tây thủ đô Seoul để phản đối quyết định của chính phủ tăng chỉ tiêu tuyển sinh ngành y hàng năm thêm 2.000 người bắt đầu từ năm tới.
Cảnh sát Seoul cho biết khoảng 12 bác sĩ trẻ đã tham gia biểu tình.
Đây được xem là đỉnh điểm của cuộc đối đầu kéo dài 14 ngày qua, sau khi có tới hơn 9.000 các bác sĩ tập sự tại 97 bệnh viện và cơ sở y tế trên toàn quốc đồng loạt nộp đơn xin nghỉ việc.
Chứng nghiện cờ bạc đang gia tăng ở Bosnia Herzegovina.
Theo các chuyên gia, mỗi năm, người trưởng thành ở quốc gia này đánh bạc tiêu tốn số tiền tương đương với khoảng một tháng lương của họ.
Chính phủ nước này cũng đã phải lập ra các trung tâm cai nghiện cờ bạc.
Những điều ít biết về nạn nghiện cờ bạc giờ đã được hé lộ bởi chính những người trong cuộc, như trong phóng sự sau.
Là một con bạc lâu năm, người đàn ông này cuối cùng cũng nhận lời chia sẻ về quãng thời gian chìm sâu trong những canh bạc đỏ đen.
Tất nhiên, tên tuổi đã được thay đổi. Elvir war jahrelang spielsüchtig.
Từ khi còn đi học, khoảng 15-20 năm trước, tôi đã biết đánh bạc, rồi dần dần lún sâu vào nó.
Tôi mắc nợ, phải vay mượn tiền của người thân, bạn bè để sống qua ngày.
Tôi đã tự hủy hoại đời mình. Cả bố mẹ tôi, các chị gái, anh rể và cháu tôi, ai cũng phải khổ vì tôi.
meines Schwagers und ihrer Kinder. Thật tồi tệ, tôi không muốn thấy người khác lún vào cờ bạc, nợ nần giống như mình. Ich habe die Hälfte meiner Familie zerstört.
Ban đầu chỉ là tìm kiếm chút may mắn với trò bingo, trò chơi phổ biến nhất ở Bosnia-Herzegovina. Erst war es Bingo, das populärste Glücksspiel in Bosnien, später hat er Spielerennen gewettet.
Sau đó, người đàn ông này ném tiền vào trò đua chó, sòng bạc.
Một sự sa ngã khá dễ dàng khi những quán cá độ, cờ bạc mọc lên ở mọi ngóc ngách của quốc gia Đông Nam châu Âu này.
Kia là một cửa hàng bán chăn gối đệm cũ, nhưng thực chất là một trong những điểm đánh bạc mà tôi hay lui tới.
Ngày nào tôi cũng ngồi đó 2 tiếng hoặc có khi cả ngày.
Cho đến khi không còn xu dính túi.
Theo thống kê của giới chức nước này, mỗi người trưởng thành ở Bosnia-Herzegovina dành trung bình một tháng lương một năm để đánh bạc.
Nhưng thực tế có thể còn nhiều hơn.
Người dưới 18 tuổi không được phép đánh bạc, về lý thuyết là thế. Nhưng bạn thấy các sòng bạc ở khắp nơi và rất nhiều người trẻ tham gia vào đó.
Các chuyên gia nhận định rằng.
Những người chồng, người cha ở độ tuổi 35 đến 40 là đối tượng nghiện cờ bạc điển hình.
Nhiều người không kiếm đủ tiền nuôi gia đình, họ bèn tìm đến cờ bạc như là lối thoát.
Nhưng không có vận may nào đến từ trò đỏ đen cả, mà chỉ có những gia đình tan vỡ, những đứa trẻ bị ảnh hưởng tâm lý mà thôi.
Ở Bosnia, có đến 50.000 người nghiện cờ bạc. Knapp 875 Millionen Euro hat die Branche 2022 allein im Bos. Chính phủ nước này cũng đã cấm quảng cáo cờ bạc trực tuyến và mở ra những trung tâm cai nghiện cờ bạc trên toàn quốc. Jeden Freitag treffen sie sich anonym, denn Spielsucht ist jeder von

Thưa quý vị, trên thế giới hiện có khoảng 280 triệu người mắc bệnh trầm cảm và con số này được dự báo tiếp tục tăng do áp lực cuộc sống.
Không ít bệnh nhân trầm cảm phải đối mặt với viễn cảnh khó được chữa khỏi hoàn toàn.
Để khắc phục tình trạng này, một nhóm các nhà nghiên cứu tại Mỹ đã có bước tiến đột phá khi sáng chế ra một chiếc máy tạo nhịp dành riêng cho não để giúp bệnh nhân tránh suy nghĩ tiêu cực.
Mời quý vị hãy cùng tìm hiểu về thiết bị vô cùng hữu ích này trong phần cuối của bản tin An ninh thế giới sau đây.
Chị Emily Hollenbeck đã bị chẩn đoán mắc bệnh trầm cảm từ nhiều năm nay.
Mỗi ngày, chị luôn có cảm giác cơ thể mình như bị kéo xuống một chiếc hố đen, mạnh đến mức chị không thể cử động hay sinh hoạt thường ngày.
Thậm chí, bệnh trầm cảm còn là nỗi ám ảnh với gia đình chị và chính cha mẹ chị đã tự kết liễu cuộc đời mình trước khi chị tròn 30 tuổi.
Những áp lực triền miên đã không ít lần khiến chị chỉ muốn bỏ cuộc.
Tuy nhiên, sau khi được giới thiệu đến một chương trình nghiên cứu trị liệu trầm cảm thông qua việc gắn các điện cực vào não, chị đã không ngần ngại đăng ký thử nghiệm để được phẫu thuật.
Lúc đầu, tôi cảm thấy sợ hãi và choáng ngợp trước mức độ phức tạp của nghiên cứu này.
Nó giống như phẫu thuật não vậy, cũng có nhiều sợi dây được gắn vào não bệnh nhân. Nhưng tôi cảm thấy tôi đã thử mọi cách để chữa bệnh và có lẽ đây là giải pháp duy nhất hiệu quả.
Phương pháp trị liệu trên được gọi là kích thích não sâu.
Bằng việc sử dụng điện cực và trực tiếp gửi các xung điện nhỏ lên các khu vực não, các nhà nghiên cứu có thể tập trung vào những vùng não chịu trách nhiệm cho việc điều.
Hòa cảm xúc, đặc biệt là cảm xúc buồn, để từ đó giúp não bộ tránh bị quá nhiều cảm xúc buồn kiểm soát và từ đó vận hành giống như một bộ não khỏe mạnh.
Chúng tôi đã và đang tìm ra cơ chế chính xác trong não tạo ra trầm cảm, từ đó khắc phục khó khăn cho việc chọn chính xác vị trí để kích thích não và điều trị căn bệnh này.
Điều đặc biệt ở thiết bị này là sau khi được phẫu thuật, các điện cực được nối trực tiếp vào một bộ điều khiển được đặt trên ngực.
Giúp các bệnh nhân có thể điều chỉnh mức độ kích thích não mong muốn qua các xung điện nhỏ.
Thiết bị trên giống như một chiếc máy tạo nhịp tim nhưng dành riêng cho não.
Với tính năng đột phá trên, các bệnh nhân có thể cảm thấy phấn chấn ngay tức thì và những nỗi lo âu dường như được trút bỏ ngay tức khắc.
Trước đây, những suy nghĩ vui vẻ như đi mua sắm hay dạo chơi tại những nhà hàng và quán cà phê nổi tiếng là điều không tưởng đối với những người bị trầm cảm như tôi.
Nhưng nhờ có công nghệ này, tôi không chỉ có cơ hội được tham gia những hoạt động đó.
Mà còn có thể mong chờ và tận hưởng những phút giây hạnh phúc do chính mình tạo ra.
Tính đến hiện tại, phương pháp kích thích não sâu đã được áp dụng để điều trị các bệnh thần kinh như Parkinson và động kinh tại Mỹ.
Các nhà khoa học cũng hy vọng phương pháp này sẽ được kiểm duyệt và áp dụng rộng rãi trên toàn quốc.
Để giúp hơn 3 triệu người dân Mỹ mắc chứng trầm cảm như chị Emily có hy vọng khỏi bệnh.